Vào chiều ngày hôm nay, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đến Moscow bắt đầu chuyến thăm chính thức 3 ngày theo lời mời của Tổng thống Vladimir Putin.
Chuyến thăm được đánh giá là mang ý nghĩa đặc biệt và tính biểu tượng cao trong bối cảnh thế giới hiện nay có nhiều biến động.
Đối với Nga, đây là chuyến thăm đầu tiên của lãnh đạo một cường quốc thế giới kể từ khi Moscow triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine hồi tháng 2 năm ngoái.
Còn đối với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, đây là chuyến công du nước ngoài đầu tiên kể từ khi ông tái đắc cử nhiệm kỳ thứ ba.
Điều này phần nào thể hiện sự gần gũi và tin tưởng lẫn nhau giữa hai nước láng giềng, được cho là có nhiều điểm song trùng về lợi ích.
Trước thềm chuyến thăm, Bộ Ngoại giao Trung Quốc ra thông báo nhấn mạnh sự kiện sẽ tạo động lực mới cho sự phát triển quan hệ giữa hai nước, tăng cường hơn nữa hợp tác, tin cậy và hiểu biết lẫn nhau.
Trong khi đó, Tổng thống Vladimir Putin đã có bài viết trên tờ Nhân dân Nhật Báo của Trung Quốc.
Khẳng định quan hệ Nga-Trung là hình mẫu cho sự hợp tác hài hòa, mang tính xây dựng giữa hai nước lớn, là trụ cột trong ổn định toàn cầu, thúc đẩy tăng trưởng và giúp đạt được chương trình nghị sự tích cực trong các vấn đề quốc tế.
Ông Putin đánh giá chuyến thăm của ông Tập Cận Bình là sự kiện quan trọng, khẳng định bản chất đặc biệt của quan hệ Moscow-Bắc Kinh.
Theo kế hoạch, hai nhà lãnh đạo sẽ có cuộc hội đàm vào ngày mai 21 tháng 3. Trong khuôn khổ chuyến thăm, hai bên sẽ ký nhiều thỏa thuận hợp tác quan trọng.